Cục Cảnh sát Giao thông cho biết ngày 4 tháng 2, tức ngày 4 Tết Nhâm Dần năm 2022.
Toàn quốc đã xảy ra 29 vụ tai nạn giao thông, làm chết 17 người, bị thương 22 người.
So với ngày cùng kỳ Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021, giảm 2 vụ, giảm 2 người chết, giảm 2 người bị thương.
Trong số này, đường bộ xảy ra 28 vụ tai nạn giao thông, làm chết 17 người, bị thương 21 người.
Đường sắt xảy ra một vụ, bị thương một người, đường thủy không xảy ra tai nạn giao thông.
Thực hiện cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội dịp cuối năm.
Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần và các lễ hội đầu xuân năm hai nghìn hai mươi.
Trên đường bộ, cảnh sát giao thông, công an các địa phương đã kiểm tra, phát hiện xử lý 1.133 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 1 tỷ đồng, tạm giữ 7 xe ô tô, 417 xe mô tô, tước 36 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý 126 trường hợp, số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống.
Camera giám sát là 627 trường hợp.